Afghanistan, qua đó giành vé tới vòng chung kết. Chỉ có một tuần tập trung cho trận đấu với Afghanistan, đội tuyển Việt Nam dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo đã không thể hiện được nhiều về mặt lối chơi trước đội khách.
Đội chủ nhà chủ yếu tập trung phòng thủ và thi đấu khá bế tắc trong tấn công.
Trong khi đó, nền tảng thể lực sung mãn cùng ba tuyến chơi đồng đều giúp các học trò huấn luyện viên Pfister không ít lần khiến khung thành của đội tuyển Việt Nam chao đảo bằng những pha treo bóng bổng đầy khó chịu từ hai cánh. Phải nhờ.